Thưa quý vị, như vậy là sau hơn 2 năm chịu ảnh hưởng của dịch bệnh, từ ngày 15 tháng 3.
Hoạt động du lịch quốc tế trong điều kiện bình thường mới đã chính thức được mở cửa.
Điều này cũng mở ra cơ hội vàng cho phục hồi phát triển du lịch.
Và chỉ sau đó một ngày, vào ngày 16 tháng 3 thì chuyến bay chở các du khách nước ngoài đầu tiên.
Đã đến Việt Nam, hạ cánh an toàn tại sân bay Tân Sơn Nhất.
An toàn, linh hoạt và hiệu quả. Có thể thấy du lịch Việt Nam đã và đang tự tin mở cửa trở lại.
Cả các bộ ngành, từ chính phủ đến các bộ ngành, các địa phương và đặc biệt là sự vào cuộc tích cực của các doanh nghiệp du lịch. Thì chúng tôi cho rằng là đến ngày thời điểm 15 tháng 3 thì chúng ta đã có thể sẵn sàng để mà cho cái việc mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới, đảm bảo an toàn, khoa học và hiệu quả. Hiện các địa phương cũng như các doanh nghiệp lữ hành đã sẵn sàng cho hoạt động đón khách quốc tế đến Việt Nam.
Trên cơ sở xây dựng các điều kiện phòng dịch gắn với các hoạt động kết nối kích cầu.
Dự kiến thì trong thời gian sắp tới thì trong tháng 3 thì chương trình sẽ có thêm một cái chương trình để là chào tháng 3.
Mà mình tin rằng vào cái thời điểm mùa hè thì cái lượng khách nó sẽ phục hồi.
Hy vọng là phục hồi sẽ được 50%.
Công suất. Trong cộng đồng hơn 40.000 doanh nghiệp du lịch với hơn 1 triệu lao động trực tiếp.
Và khoảng hơn 2 triệu lao động gián tiếp ấy.
Thì họ làm cho họ, nhưng mà họ cũng còn làm cho cả cái cộng đồng dân cư.
Và như vậy mỗi một khi du lịch nó hồi phục thì tất cả các ngành khác xung quanh hồi phục.
Cho nên vậy chúng tôi chỉ muốn nói rằng mở cửa cho ngành du lịch ngày 15 tháng 3.
Thực chất là mở cửa cho toàn ngành kinh tế của chúng ta.
Quảng Nam, Hội An đã an toàn.
Mà chúng ta có thể tự do đi tham quan phố cổ.
Và cái thứ hai nữa cũng thể hiện quyết tâm của lãnh đạo tỉnh.
Của thành phố Hội An và người dân, doanh nghiệp.
Trong cái việc là vừa đảm bảo phòng chống dịch có hiệu quả.
Nhưng vừa là từng bước mở lại cái hoạt động tham quan du lịch.
Mặc dù đại dịch chưa kết thúc nhưng trong bối cảnh bình thường mới.
Rõ ràng việc mở cửa hoàn toàn du lịch quốc tế đã khẳng định khí thế.
Tinh thần quyết tâm nhằm giúp du lịch Việt Nam vượt qua khó khăn trên chặng đường phục hồi.
Vâng, cơ hội thì.
Luôn đi kèm với những thách thức, du lịch Việt Nam cũng không ngoại lệ khi mở cửa trở lại.
Điều này cũng đặt ra những yêu cầu đối với những chính sách phải đồng bộ để kích cầu một cách hiệu quả.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay sẽ phần nào lý giải nội dung này.
Dưới những góc nhìn phân tích của tiến sĩ Nguyễn Thu Thủy.
Khoa Du lịch học, Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Đầu tiên xin được cảm ơn bà đã dành thời gian đến với trường quay của truyền hình Công an Nhân dân.
Và tham dự vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Vâng, thưa bà là sau một thời gian dài chờ đợi thì đến nay Việt Nam chúng ta đã chính thức mở cửa.
Đón khách du lịch quốc tế.
Vậy bà đánh giá như thế nào về thời điểm này?
Bởi trước đó cũng nhiều ý kiến cho rằng là chúng ta mở muộn.
Nhưng cũng có ý kiến cho rằng đây là thời điểm thích hợp.
Bởi chúng ta đã và đang có một số những cái điều kiện.
Ví dụ như thể là việc tiêm vaccine hay là miễn dịch cộng đồng.
Về quan điểm suy nghĩ của bà như thế nào về vấn đề này ạ?
Ở một cái góc độ nào đó thì có thể sẽ là một cái điều kiện an toàn hơn.
Cho ngành du lịch đón khách không chỉ ở góc độ là những người làm nghề.
Mà ở cả gọi là cư dân khi mà họ chào đón khách du lịch.
Tuy nhiên là thực ra thì so với một số quốc gia trong khu vực.
Như là Thái Lan hay Campuchia thì chúng ta cũng có một đôi chút muộn hơn.
Và bản thân khi họ mở sớm hơn thì họ cũng đã có một số những cái thay đổi chính sách.
Cho việc thu hút khách và có một cái khoảng thời gian vừa đủ.
Để có thể truyền thông để cho khách có thể biết đến thông tin.
Rõ ràng là khi mà chúng ta mở đón khách du lịch vào thời điểm này.
Thì chắc chắn là sẽ phải đối diện với một số.
Những khó khăn nhất định, hay nói chính xác hơn là sự cạnh tranh.
Không chỉ là đối với lại các nước trên thế giới mà ngay cả các nước trong khu vực.
Vậy thì theo bà, những cái vấn đề gì đang đặt ra cho Việt Nam?
Khi mà chúng ta mở cửa thị trường du lịch quốc tế này ạ?
Thực ra thì cái việc mở cửa thị trường ở thời điểm này chúng ta gặp một số khó khăn.
Cái khó khăn đầu tiên đấy là chính là vấn đề về cơ sở vật chất.
Bởi vì sau 2 năm chúng ta không đón khách thì chắc chắn là.
Cơ sở vật chất của một số các cái đơn vị đã bị xuống cấp.
Cái câu chuyện thứ hai là câu chuyện về nhân sự.
Tại vì trong 2 năm vừa qua thì rất là nhiều các cái nhân sự giỏi của ngành.
Vì thế cho nên hiện nay đang là cái thời điểm mà các công ty lữ hành đang rất là khó khăn.
Ngoài ra thì chúng ta còn có vấn đề về mặt sản phẩm.
Tức là chúng ta luôn có tài nguyên tốt.
Nhưng mà chúng ta không phải là lúc nào chúng ta cũng có cái sản phẩm tốt.
Cũng như là chúng ta có sự truyền thông phù hợp đến cho du khách trong cái việc thu hút khách.
Bởi vì thông thường thì cái hành vi của khách du lịch quốc tế.
Là họ sẽ cần 6 tháng đến một năm để mà họ đưa ra cái quyết định về việc đi du lịch.
Thì thực ra mà nói.
Thì ở thời điểm này chúng ta tuyên bố mở cửa.
Thế nhưng mà các công ty lữ hành không có kịp thời gian để truyền thông cho du khách.
Về những cái gói sản phẩm mới mà họ có thể cung cấp ở thời điểm này.
Bởi vì ngay cả bản thân các công ty lữ hành.
Người ta cũng cần phải gọi là khảo sát lại tất cả các cái đơn vị cung ứng của họ.
Cũng như là các cái tuyến điểm xem có điều gì thay đổi so với trước đây hay không.
Vì thế cho nên là chúng tôi bản thân là những ngành lữ hành sẽ cần một khoảng thời gian vật lý vừa đủ.
Để cho có thể xây dựng sản phẩm rồi hoàn thiện sản phẩm.
Cũng như là truyền thông điều đó đến cho du khách.
Vâng, đó là việc mà chúng ta cần đối với lại là các doanh nghiệp.
Vậy thì nhìn tổng quan hơn, ví dụ hiện nay thì chúng ta đang có một số những chính sách.
Đối với ngành du lịch, ví dụ như là chính sách xuất nhập cảnh.
Hoặc là chính sách của Bộ Y tế đưa ra cái việc mà chúng ta người nhập cảnh.
Thực hiện cái việc cách ly, không cách ly, kiểm soát test nhanh.
Hoặc là xét nghiệm covid như thế nào.
Vậy thì bà đánh giá như thế nào về những chính sách mà chúng ta đưa ra trong thời điểm hiện nay?
Với mục tiêu là chúng ta kích cầu du lịch quốc tế ạ?
Thực ra thì đối với cả kích cầu du lịch quốc tế thì chúng ta cũng đã có những công văn mới.
Ban hành về cái việc là miễn thị thực hoặc là các cái vấn đề liên quan đến e visa.
Để mà làm sao đấy để cho du khách có thể thuận tiện hơn trong việc nhập cảnh.
Thế nhưng mà so với cả các quốc gia trong khu vực thì cái chính sách nhập cảnh đấy của chúng ta.
Nó cũng không có điểm gì thay đổi nhiều lắm so với trước đây.
Thế còn về cái chính sách liên quan đến Bộ Y tế thì chúng ta cũng đã có cái thay đổi hơn.
Tức là trước đây chẳng hạn như chúng ta có yêu cầu cách ly 3 ngày.
Thì gần đây chúng ta cũng đã thay đổi những cái yếu tố đó để cho nó phù hợp hơn.
Thế nhưng mà cái quan trọng ở đây là khi mà chúng ta làm như vậy.
Thì chúng ta cũng vẫn phải đảm bảo trong cái việc là vừa tạo điều kiện cho du khách.
Nhưng mà cũng vẫn phải đảm bảo các cái điều kiện để nó không xuất hiện thêm những cái mà chúng ta không lường trước được.
Thì đấy là cái câu chuyện về việc là chúng ta cần có một cái quy trình để hướng dẫn.
Thì ngay cả bản thân các quốc gia trong khu vực họ đều có những cái quy trình rất là rõ nét.
Về cái việc đảm bảo an toàn cho du khách.
Thực ra cái việc an toàn đấy đôi khi nó không chỉ ở phía chúng ta đâu.
Và bản thân cái du khách họ cũng cảm thấy rằng là họ được bảo vệ khi mà họ đi đến du lịch ở một đất nước.
Mà thực ra hiện nay chúng ta đang thấy là cũng một số các quốc gia lại cũng đang có cái yêu cầu một cách cao hơn với Việt Nam.
Do là hiện nay chúng ta đang đạt được miễn dịch cộng đồng với cái số lượng ca nhiễm nó tăng lên trong thời gian gần đây.
Vậy thì ở đây ngoài những cái chính sách mà về vĩ mô khi mà chính phủ nhà nước đưa ra.
Thì theo bà thì các địa phương, những địa phương mà đang có cái sự phát triển về du lịch.
Thì cũng cần đưa ra những cái chính sách như thế nào ạ?
Thực ra thì hiện nay là chúng ta đang thấy là ở một số các cái nơi mà liên quan đến nghỉ dưỡng.
Có nghỉ dưỡng biển chẳng hạn thì cũng có rất là nhiều các cái sự đầu tư của các cái tập đoàn bất động sản lớn.
Và có cái việc kết nối với cả các cái đường bay.
Thì đấy thực ra là một cái sự thay đổi lớn và đó là một cái điều kiện rất là tốt cho cái việc chúng ta thu hút khách.
Tôi nghĩ đấy là một cái điểm cộng cho chúng ta khi mà chúng ta thay đổi.
Và đấy là cái điều mà chúng ta cần phải truyền thông để cho du khách biết tới những cái thay đổi đó.
Rõ ràng là chúng ta cần phải đi kèm rất là nhiều những chính sách không chỉ là mang tính chất vĩ mô.
Mà ngay cả ở địa phương cũng cần phải có một sự thay đổi đúng không ạ?
Vậy thì đối với lại là những doanh nghiệp mà lữ hành làm du lịch như thế nào ạ?
Theo bà thì trong cái thời điểm này thì để mà họ phát triển du lịch ra.
Thì cần phải đưa ra cho họ những cái cơ chế hoặc là những cái sự hỗ trợ như thế nào hay không ạ?
Thực ra là có rất là cần rất là nhiều cái sự hỗ trợ.
Một số lượng các công ty, một số lượng các công ty họ đang thực hiện cái việc là khảo sát lại một số các tour tuyến.
Và cái sự khảo sát tour tuyến đấy hiện nay đang được kết hợp với cả các cái sở du lịch.
Hoặc là sở văn hóa du lịch ở các địa phương để thực thành lập các cái đoàn farm tour.
Để thu hút không phải chỉ là đại diện các công ty lữ hành mà cả đại diện truyền thông.
Để mà có thể tạo ra những khảo sát và tạo ra những cái sản phẩm mới.
Hiện nay thì theo tính toán thì chúng ta đặt ra mục tiêu đó là trong năm 2022.
Sẽ đón khoảng 5 triệu khách du lịch quốc tế.
Tôi nghĩ đó là một con số cũng cho một cái sự khởi đầu quay trở.
Của Việt Nam khi mà chúng ta mở cửa thị trường du lịch quốc tế.
Tuy nhiên thực tế hiện nay thì là cái tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến rất là phức tạp.
Và chúng ta sẽ không đoán định được là tình hình dịch nó sẽ diễn biến như thế nào.
Vậy thì theo bà, ngành du lịch sẽ còn cần phải có những cái kịch bản ứng phó như thế nào?
Trong những cái điều kiện mà khi dịch phát sinh rồi chúng ta đón khách du lịch quốc tế.
Hay là phát triển du lịch nội địa ra sao ạ?
Thực ra thì chúng ta không phải chỉ đứng trước cái câu chuyện của việc là dịch bệnh đâu.
Mà cái cuộc chiến giữa Nga và Ukraine cũng sẽ ảnh hưởng rất là lớn.
Bởi vì cái khách Nga charter là một trong những đối tượng khách rất là lớn.
Đến với Phú Quốc hay là Khánh Hòa, đặc biệt là những cái điểm đến biển của chúng ta.
Và vì thế cho nên là cái câu chuyện về việc là chúng ta cần phải xem lại.
Cái thị trường trọng điểm của chúng ta trong năm 2022 là cả vấn đề.
Và dựa vào cái việc chúng ta xác định cái thị trường trọng điểm.
Chúng ta sẽ xây dựng những cái sản phẩm phù hợp để thu hút khách.
Tôi nghĩ là sẽ là khó đối với cả.
Thị trường Âu Mỹ. Có lẽ là chúng ta đang cần phải hướng tới cái thị trường Á nhiều hơn.
Và đấy là cái mà chúng ta hướng để chúng ta xây dựng những cái sản phẩm phù hợp với họ.
Và chúng ta nghiên cứu về mặt hành vi của họ để có những cái sản phẩm hợp lý nhất.
Vậy thì trong cái thời điểm này thì theo bà những cái kịch bản ứng phó mang tính chất dài hơi hơn.
Thì ngành du lịch cần phải có những cái sự ứng biến như thế nào một cách phù hợp ạ?
Thực ra đấy là cái mà khó, rất là khó.
Bởi vì chúng ta đôi khi kiểu như là bị.
Các cái chiến lược hoặc nó không mang tính dài hạn.
Chúng ta hay mang cái tính là như kiểu là phản ứng nhanh.
với một cái việc như thế này chúng ta có ngay một cái chính sách
Nhưng mà cái điều đấy nó thay đổi.
Và cái đấy là cái khó khăn nhất với các công ty lữ hành.
Bởi vì đôi khi là khách họ còn biết đến thông tin trước là công ty lữ hành.
Và vì thế cho nên họ biết thông qua báo chí.
Và vì thế cho nên là khi họ hỏi công ty lữ hành.
Công ty lữ hành bắt đầu mới ngạc nhiên là mình chưa được thông tin.
Thì đấy là cái câu chuyện mà cái tính liên kết, cái tính liên ngành.
Nó cần phải đảm bảo.
Và cũng tránh cái trường hợp là tỉnh này thì mở.
Tỉnh kia thì lại vẫn chưa mở.
Thì cái đấy nó rất là nguy hiểm.
Và dẫn đến nó thiếu đi cái tính liên kết vùng.
Trong cái việc là thiết kế các cái tuyến điểm.
Ở đây chúng ta cần có sự liên kết.
Sự liên thông giữa các ngành từ giao thông cho đến.
Ngành du lịch cho đến ngành y tế.
Rồi ngành công an.
Ngành liên quan đến vấn đề an ninh.
Thì tất cả các ngành đều phải cùng nhau.
Có thể cần phải ngồi lại với nhau để đưa ra một cái chính sách chung.
Mang tính xuyên suốt.
Và liên kết giữa cả các bản thân giữa các địa phương.
Cái điều đấy nó sẽ tháo gỡ được.
Cái sự vừa là không.
Không đồng bộ mà lại vừa mang cái tính chồng chéo.
Giữa các bộ ban ngành.
Cũng như là giữa các địa phương thì điều đấy có thể.
Giúp chúng ta tháo bỏ các cái nút thắt.
Mà chúng ta có thể là gặp phải trong cái.
Quá trình triển khai cái việc mở cửa.
Đón du khách quốc tế.
Rõ ràng thì là chúng ta cần phải bàn nhiều hơn.
Đến bài toán du lịch phát triển như thế nào?
Mà mang tính chất dài hơi hơn đúng không ạ?
Một lần nữa xin cảm ơn bà đã đến với Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Vâng thưa quý vị, thích ứng linh hoạt.
Cùng với chính sách sống chung an toàn với dịch.
Việc mở cửa cho du lịch quốc tế.
Và khôi phục ngành du lịch sẽ đóng góp rất lớn.
Thúc đẩy các hoạt động kinh tế Việt Nam phát triển.
Sẽ có những vấn đề phát sinh.
Trong quá trình Việt Nam mở cửa du lịch quốc tế.
Đòi hỏi cần phải có những cơ chế.
Chính sách linh hoạt nhằm giải quyết.
Kịp thời, bởi nếu không thì điều đó sẽ.
Tác động trực tiếp đến lượng khách quốc tế.
Đến Việt Nam cũng như có.
Cũng như là các cơ hội để du lịch quốc tế.
Phục hồi nhanh và bền vững.
Vâng, và vấn đề và chính sách ngày hôm nay xin được dừng lại tại đây.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin.
Về những chính sách mới, trong đó đáng chú ý.
Là việc Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đề nghị Bộ Y tế cân nhắc coi cấp giấy chứng nhận.
Mắc covid 19 là dịch vụ công.

bộ y tế cân nhắc coi cấp giấy chứng nhận